hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Cùng dự có các đồng chí Lê Minh Hưng, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo Ban Tổ chức Trung ương, Ủy ban.
Kiểm tra Trung ương, Ban Nội chính Trung ương, Ban Dân vận Trung ương, Văn phòng Chính phủ, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an. Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận cho ý kiến với các văn bản quan trọng đối với công tác công an.
Và nội dung các văn bản chính đưa ra tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 77.
Hội nghị thống nhất đánh giá năm 2021, trước những khó khăn do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Với quyết tâm chính trị cao và nỗ lực tuyệt đối, Đảng ủy Công an Trung ương, cấp ủy, tổ chức Đảng.
Và người đứng đầu các cấp đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tiên phong đi đầu, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo cụ thể hóa các quan điểm, chủ trương chỉ đạo của Đảng.
Triển khai hiệu quả các nhiệm vụ năm bản lề của nhiệm kỳ Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13.
Và nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, phát huy vai trò nòng cốt.
Xung kích, tuyến đầu trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín, hoàn thành xuất sắc nhiều nhiệm vụ chính trị.
Tạo khí thế, động lực, quyết tâm chính trị lan tỏa trong toàn xã hội, phục vụ hiệu quả mục tiêu kép của chính phủ.
An Trung ương là một đảng bộ triển khai sớm nhất Đảng đi vào cuộc sống, cũng là đảng bộ đầu tiên nhìn nhận, đánh giá một năm triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng rất bài bản, khoa học.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đồng chí Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Ghi nhận, đánh giá cao những kết quả đạt được của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và công tác tổ chức hội nghị.
Chú đáo, chặt chẽ, chất lượng, có tính chiến đấu cao.
Đồng chí Tổng Bí thư nhấn mạnh, dưới sự lãnh đạo của Đảng, quản lý điều hành của nhà nước, Đảng bộ Công an Trung ương.
Bộ Công an, cấp ủy, chỉ huy các cấp luôn đoàn kết, thống nhất, chủ động, sáng tạo, bám sát thực tiễn, đề cao trách nhiệm.
Lãnh đạo, chỉ đạo toàn lực lượng công an nhân dân phấn đấu hoàn thành toàn diện các mặt công tác công an năm 2021.
Trong đó có nhiều nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc như tiếp tục hoàn thiện tổ chức bộ máy, làm tốt công tác đối ngoại.
Công tác dân vận trong điều kiện diễn biến phức tạp, tham gia tích cực, chủ động, hiệu quả vào công cuộc đấu tranh.
Chống tham nhũng, tiêu cực và luôn coi đây là công tác thường xuyên. An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Không để xảy ra sự cố bất ngờ, gây dối, phức tạp.
Đồng chí Tổng Bí thư khẳng định, năm 2021, bối cảnh tình hình trong nước, thế giới, khu vực, trong nước nhiều diễn biến mới phức tạp.
Đất nước diễn ra nhiều sự kiện chính trị, đối ngoại quan trọng, chịu tác động ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Có rất nhiều công việc đột xuất cần tập trung giải quyết.
Không ai lường trước được hậu quả của đại dịch Covid-19, chưa thể trả lời được câu hỏi khi nào dịch bệnh kết thúc.
Trong bối cảnh đó, chúng ta đã nỗ lực, cố gắng đạt được nhiều kết quả tốt đẹp trên tất cả các mặt kinh tế, xã hội, quốc phòng, an ninh, đối ngoại.
Giữ vững môi trường ổn định, an toàn, nhân dân phấn khởi.
Nhìn lại năm 2000.
Thì chúng ta thấy là có rất nhiều sự kiện lớn ở trên đất nước ta.
Mà trong một cái bối cảnh tình hình quốc tế, thế giới, khu vực và trong nước rất nhiều diễn biến mới phức tạp.
Nói khái quát là như thế.
Một loạt cái sự kiện của năm.
2021. Thế thì để bảo vệ cho nó được an toàn thì ai làm?
Vì sao nó thành công được?
Là lực lượng của chúng ta chứ.
Không phải là mèo khen mèo dài đuôi ngồi đây khen nhau.
Rõ ràng đây là một sự thật khách quan.
Bày tỏ sự thống nhất cao với các báo cáo và các ý kiến phát biểu tại hội nghị.
Tổng Bí thư cho rằng đối với ngành công an, đây là một năm vất vả.
Song cũng rất đáng tự hào, để lại dấu ấn tốt.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng nhấn mạnh về nhiệm vụ công tác thời gian tới.
Vậy thì năm 2022 làm gì?
Thì tôi cơ bản tán thành với các báo cáo, chỉ xin nhấn mạnh lưu ý thêm.
Thứ nhất, chủ động theo dõi nắm thật chắc diễn biến tình hình trong nước và quốc tế, khu vực.
Tuyệt đối không được để bị động bất ngờ.
Cái này là việc đầu tiên phải nắm thông tin, nắm tình hình.
Trên cơ sở đó để có phương án, có biện pháp để xử lý một cách kịp.
Thời, tuyệt đối an toàn, không được để bị động bất ngờ.
Cái thứ hai, phải tham gia vào cái cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Một cách chủ động, tích cực, quyết liệt, mạnh mẽ, hiệu quả cao hơn nữa.
Nhất là những vụ việc nghiêm trọng tồn đọng lâu.
Chú ý thêm cái tinh thần mà đại hội và nghị quyết Trung ương vừa rồi mới nói.
không phải chống chống
Tham nhũng mà sống tiêu cực.
Tiêu cực là còn đặc biệt là suy thoái về tư tưởng chính trị, phẩm chất đạo đức lối sống.
Đây là cái mới đấy, cái này là khó lắm đấy.
Việc thứ ba là phải làm tốt hơn nữa công tác vận động quần chúng.
Tạo ra một thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Đây là sự nghiệp của nhân dân cơ mà, nhân dân là tai mắt cơ mà.
Đề nghị làm tốt hơn nữa cái công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng thật sự trong sạch vững mạnh.
Tính chiến đấu cao, tuyệt đối không chủ quan thỏa mãn mất cảnh giác.
Không sợ khuyết điểm, không giấu khuyết điểm.
Mà chúng ta trong nội bộ phải giữ gìn phẩm chất đạo đức chính trị, lối sống.
Ý thức tổ chức kỷ luật.
Ta đã làm tốt rồi, càng làm tốt hơn.
Thứ năm là phối hợp chặt chẽ với quân đội.
Với các lực lượng chức năng có liên quan.
Chỉ đạo công an các địa phương, các cơ sở vận động thuyết phục quần chúng.
Tạo ra một cái phong trào toàn dân là đoàn kết, xây dựng cái thế trận của chúng ta thật tốt.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm trân trọng cảm ơn.
Nghiêm túc tiếp thu các ý kiến chỉ đạo quý báu, tâm huyết của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đồng chí Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định đây là những định hướng quan trọng.
Đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân ngay trong năm 2022 và trong cả nhiệm kỳ.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tin tưởng rằng.
Với sự quan tâm, chỉ đạo thường xuyên, trực tiếp của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đặc biệt là các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước tham gia Đảng ủy Công an Trung ương.
Với quyết tâm chính trị cao, phối hợp chặt chẽ với các ban, bộ, ngành trung ương, địa phương.
Sự thương yêu, giúp đỡ, đùm bọc của nhân dân, lực lượng công an nhân dân sẽ vượt qua mọi khó khăn.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân. Sáng nay tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tổ chức khai mạc Hội nghị Quân chính toàn quân năm 2021. Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội đồng.

Thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị. Dự hội nghị có các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Đại tướng Lương Cường.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị, các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương. Năm.
Năm 2021, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã lãnh đạo chỉ đạo toàn quân.
Nỗ lực phấn đấu vượt qua mọi khó khăn, thách thức, hoàn thành các mục tiêu.
Nhiệm vụ năm 2021. Phối hợp chặt chẽ với các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Triển khai thực hiện hiệu quả các chiến lược, đề án quốc phòng an ninh.
Chủ động phối hợp, phát huy sức mạnh tổng hợp, huy động hiệu quả các nguồn lực.
Xây dựng củng cố nền quốc phòng toàn dân, thế trận quốc phòng toàn dân.
gắn với nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Thân ái gửi đến các tướng lĩnh, cán bộ chiến sĩ toàn quân, lực lượng dự bị động viên.
Dân quân tự vệ cả nước lời thăm hỏi thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Nhân dịp kỷ niệm 77 năm thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, năm 2022 là năm nền tảng để quân đội ta tiến lên hiện đại.
Do đó, Chủ tịch nước đề nghị Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng cần nghiên cứu.
Đánh giá chính xác tình hình, chủ động hơn nữa trong dự báo tham mưu chiến lược.
Về quân sự, quốc phòng với Đảng, nhà nước, không để bị động bất ngờ.
Kết hợp chặt chẽ quốc phòng an ninh, đối ngoại, tăng cường hợp tác quốc tế về quốc phòng.
Chủ động phòng ngừa, sớm phát hiện và triệt tiêu các nhân tố bất lợi, xử lý hiệu quả các tình huống.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Chủ tịch nước cũng yêu cầu toàn quân tiếp tục làm tốt công tác dân vận.
Nâng cao tinh thần cảnh giác cách mạng, phối hợp chặt chẽ với các bộ ban ngành và các địa phương.
Chuẩn bị tốt mọi mặt, sẵn sàng huy động lực lượng phương tiện tham gia phòng chống dịch bệnh.
Ứng phó khắc phục hậu quả thiên tai, tìm kiếm cứu nạn, chủ động tham mưu đề xuất chỉ đạo.
Chuẩn bị chú đáo cho tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, tiếp tục phát huy sức mạnh tổng hợp.
Huy động hiệu quả các nguồn lực, củng cố nền quốc phòng toàn dân gắn với nền an ninh nhân dân vững mạnh.
Xây dựng các khu vực phòng thủ vững chắc, liên kết chặt chẽ trong thế trận phòng thủ quân khu.
Tiếp tục đẩy mạnh hợp tác quốc tế và đối ngoại quốc phòng, các cấp ủy, tổ chức đảng trong Đảng bộ quân đội và toàn quân.
Tiếp tục gương mẫu đi đầu trong xây dựng chỉnh đốn.